Theo báo cáo của Bộ Y tế, tính đến tháng 7 này thì có thể có khoảng 8 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ các nguồn về Việt Nam.
Dự kiến đến quý 3 năm 2021 sẽ tiêm được cơ bản cho các đối tượng ưu tiên, trong đó đủ số lượng vaccine để tiêm cho lực lượng sản xuất.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh và thứ tự đối tượng ưu tiên, Bộ Y tế triển khai tiêm trên tinh thần bảo đảm công bằng giữa các nhóm đối tượng.
Theo nguyên tắc tiếp cận công bằng vaccine của Liên Hợp Quốc. Tiếp đến, công bằng giữa các đối tượng, có xem xét đến sự đóng góp của các ngành kinh tế, tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp, đảm bảo công khai, minh bạch.